Tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đã tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2018-2023 đến chào và báo cáo kết quả đại hội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai chúc mừng sự thành công của Đại hội đại biểu người Công giáo Việt Nam.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc lần thứ bảy.
Đồng chí đề nghị trong nhiệm kỳ mới, với cương vị và trách nhiệm, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, có nhiều mô hình hoạt động hiệu quả hơn.
Vận động tổ chức giáo hội, chức sắc, giáo dân đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của đất nước.
Xây dựng cuộc sống tốt đời đẹp đạo, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Làm tốt hơn nữa vai trò cầu nối giữa đạo với đời, phát huy truyền thống yêu nước của đồng bào Công giáo.
Góp phần thực hiện mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ công bằng văn minh.